Đảng bộ chính quyền huyện Thanh Trì đã có nhiều đổi mới trong công tác chỉ đạo, điều hành, xác định đúng hướng đi trong phát triển kinh tế nhằm phát huy tối đa thế mạnh vốn có của địa phương là huyện thuần nông.
Từ một nền sản xuất nông nghiệp còn nhỏ lẻ đã chuyển sang sản xuất nông nghiệp tập trung, áp dụng nhiều tiến bộ khoa học kỹ thuật cho năng suất cao.
Với tiềm năng và thế mạnh vốn có, Thanh Trì đã thực hiện được mục tiêu phát triển kinh tế mà huyện đã đề ra.
đảng bộ chính quyền huyện thanh trì đã có nhiều đổi mới trong công tác chỉ đạo điều hành xác định đúng hướng đi trong phát triển kinh tế nhằm phát huy tối đa thế mạnh vốn có
Nhờ sự nỗ lực của chính quyền cùng nhân dân, huyện Thanh Trì đã về đích nông thôn mới trước 2 năm và đặc biệt là huyện không nợ đọng tiền xây dựng cơ bản như một số huyện khác.
Tuy nhiên, thành công trong nông thôn mới mới chỉ là bước đầu.
Do Thanh Trì là huyện ven đô có tốc độ đô thị hóa nhanh, nhiều dự án đang được triển khai trên địa bàn nên diện tích đất nông nghiệp dần bị thu hẹp, hệ thống thủy lợi phục vụ cho tưới tiêu chưa đồng bộ.
Vì vậy, huyện xác định trọng tâm chính là thực hiện tuyên truyền vận động nhân dân.
Tham gia thực hiện chuyển đổi cơ cấu cây trồng theo hướng nâng cao chất lượng và hiệu quả kinh tế.
Ủy ban nhân dân huyện tạo thuận lợi cho các hộ dân có cái nhu cầu mà chuyển đổi cái diện tích đất trồng mà kém hiệu quả sang cái sử dụng đất các cái cơ cấu cây trồng mà có cái hiệu quả hơn. Cái thứ hai là chúng tôi đẩy mạnh cái công tác là cải cách các thủ tục hành chính để tạo thuận lợi nhất cho các cái hộ dân mà khi mà thực hiện cái công tác về cái chuyển đổi cơ cấu, có cái cơ chế hỗ trợ cho các cái mô hình chuyển đổi. Ví dụ như hỗ trợ về cái chuyển đổi cơ cấu về cây trồng thì chúng tôi hỗ trợ.
Xã Vạn Phúc có 240 hectare đất nông nghiệp. Hiện nay đã chuyển đổi được 120 hectare trồng ngô, rau màu có hiệu quả kinh tế thấp sang trồng cây ăn quả.
Giai đoạn đầu của chuyển đổi cơ cấu cây trồng cũng gặp nhiều khó khăn.
Do trước đây, người dân chỉ biết sản xuất nhỏ lẻ, chưa quen với việc chuyển đổi sang mô hình cây trồng hay vật nuôi khác.
Không có đủ vốn để đầu tư nên không dám chắc mô hình này có hiệu quả hay không, vì vậy nảy sinh tâm lý không muốn thay đổi.
Nắm bắt được điều đó, huyện cùng với xã đã vận động một số hộ trồng thử nghiệm cây ăn trái như bưởi, cam, quất, hỗ trợ phân bón, cây giống, con giống cho người dân.
Từ hồi dồn điền đổi thửa là nhà nước chia ruộng là bây giờ chuyển đổi sang cây cam với cây quất, là mỗi một năm là một sào là thu tổng là được cả quả và cả cây là được 30 triệu. Đấy. Thì so với ngô thì lợi ích của nó là tăng lên độ khoảng 7-8 lần của một năm. Trừ chi phí rồi còn thu về độ khoảng 170 triệu. Khi mà thực hiện chủ trương này thì nhân dân cũng có ý kiến rằng là nếu như tôi trồng ra thì xã có đảm bảo được cái coi là đầu ra sản phẩm không, nhưng mà.
Sẽ cần rất nhiều sự vào cuộc, chung tay của các bộ ban ngành để tìm ra những giải pháp cụ thể và hướng đi thích hợp.